Chế biến thực phẩm. Hệ thống này được nhóm sinh viên trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm lên ý tưởng tính toán gia công trong vòng 7 tháng.
Đây là một phiên bản hoàn toàn khác các phiên bản trước đây về mặt kỹ thuật, kiểm soát quá trình sấy thông minh hơn, tiết kiệm năng lượng hơn.
Cái ý tưởng này tụi em xuất phát từ ý tưởng là tụi em thấy trong cái việc đi xông hơi của mọi người thì nó có một cái lợi ích là rất là tốt cho da, sức khỏe của mình.
Thì từ đó tụi em nảy ra cái tưởng là tại sao mình không đưa cái hồng ngoại này vào trong cái sấy sản thực phẩm để bảo quản thực phẩm.
Nó vừa kéo dài thời hạn sử dụng mà nó cũng vừa là nâng cao giá trị dinh dưỡng, giá trị sức khỏe lên.
Toàn bộ tất cả quá trình sấy được tự động điều khiển bằng cái chương trình lập trình trên máy tính, được cài đặt sẵn ở trên cái hệ thống tự động điều khiển.
Cho nên khi mà mình cài tìm được cái thông số tối ưu xong xuôi rồi mình cài ở trên này thì tự động là ấn nút là nó sẽ chạy và đến nó đếm thời gian cho đến khi mà thời gian kết thúc là nó sẽ dừng toàn bộ hệ thống và cái sản phẩm đạt chất lượng tốt, độ ẩm đạt yêu cầu và cái chi phí năng lượng thấp nhất.
Hệ thống sấy có các thông số công nghệ được kiểm soát rất chặt chẽ như nhiệt độ môi trường sấy, vận tốc tác nhân sấy, thời gian sấy và cường độ bức xạ hồng ngoại bằng chương trình trên máy tính.
Để khi tiến hành quá trình sấy tạo ra sản phẩm có chất lượng tốt nhất, độ ẩm đạt yêu cầu, kéo dài được thời gian sử dụng. Thường.

Đặc biệt là trong bối cảnh thế giới và trong nước ngày càng có những diễn biến phức tạp, cơ hội và thách thức đan xen trước xu thế hội nhập quốc tế.
Cũng trong tuần qua tại Lào Cai, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có bài phát biểu chuyên đề quan trọng tại hội thảo xây dựng chính quyền điện tử và đô thị thông minh tỉnh Lào Cai.
Trong bài phát biểu, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã giới thiệu về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, những cơ hội, thách thức.
Trong đó nhấn mạnh nội dung xây dựng và phát triển thành phố thông minh, đảm bảo các chỉ số về an ninh, an sinh, an toàn trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.
Thứ trưởng cũng chỉ ra những thế mạnh, hạn chế và cơ hội để tỉnh Lào Cai sớm hoàn thành đề án này trong thời gian sớm nhất.
Tại Tây Ninh, trong tuần qua đã diễn ra hội nghị tập huấn về công tác nhân quyền các tỉnh phía Nam năm 2019.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ chủ trì hội nghị.
Trong tình hình hiện nay, các thế lực thù địch sẽ tiếp tục lợi dụng chiêu bài dân chủ, nhân quyền, đẩy mạnh các hoạt động chống phá Việt Nam.
Lực lượng công an tiếp tục phát huy vai trò tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương nhằm tăng cường công tác giáo dục tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân.
Đề cao các giá trị và thành tiệu về nhân quyền của Đảng, Nhà nước.
Không để các đối tượng bất mãn chính trị, chống đối cực đoan, các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề nhân quyền để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Trong tuần qua, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao thưởng cho 7 tập thể và 7 cá nhân.
Đã có nhiều thành tích trong triển khai dự án nhà ở cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Công an tại phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Dự án hoàn thành đúng cam kết, vượt tiến độ, đã giải quyết khó khăn về nhà ở với 1.222 căn hộ bán cho các cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu về tính cơ động trong công tác và chiến đấu của lực lượng công an.
Dự án được đánh giá là một trong những nhà ở xã hội có chất lượng hoàn thiện tốt trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, trận mưa lũ từ ngày mùng 6.
Đến ngày 8 tháng 8 đã hủy hoại hơn 7.000 hecta lúa nước và hoa màu của người dân huyện biên giới Ea Súp của tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi mưa lũ, người dân lại nặng nỗi lo về sinh kế của gia đình khi mà mọi nguồn thu nhập chủ yếu đều phụ thuộc vào nông nghiệp.
Những cánh đồng lúa mênh mông của người dân xã Ea Rốc, huyện biên giới Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk. Chỉ còn hơn một tháng nữa là thu hoạch.
Tuy nhiên, công sức sau nhiều tháng lao động vất vả của người dân chỉ còn là những cánh đồng ngập nước.
Những vạt lúa đang trong thời kỳ trổ bông cũng bị cơn lũ làm hư hỏng, gần như không thể cho thu hoạch. Mà cánh đồng này thì khoảng 120 hecta lúa là bị thì màu bị dạt hết rồi, nó bám màu, hiện bây giờ lúa trổ rồi lúa phơi màu tất cả thứ là bị dạt hết. Đánh giá cái tỷ lệ phần trăm mà thu hoạch đó, thì mất trên 70% rồi, do đó cho nên cái phần còn lại mà thu hoạch thì cũng không đủ tiền để mà trả cho máy gặt. Do đó cho nên là cái cuộc sống hiện tại dân thì cũng rất còn nhiều vấn đề rất là khó khăn.
Sau khi vay mượn từ nhiều nguồn, bà Dư Thị Mẫu mới dựng được căn nhà nhỏ để có chỗ che nắng che mưa cho hai mẹ con.
Thế nhưng vừa ở trong nhà mới được 2 tháng, cơn lũ quét qua đã làm xói lở sâu móng của căn nhà.
Gian bếp của hai mẹ con cũng trôi theo dòng nước lũ.
Nếu thêm một trận lũ nữa, e rằng ngôi nhà cũng không thể đứng vững. Đây cũng là điều mà bà Mẫu lo lắng nhất.
Mới vay mượn làm được vài ra nhà lên đây ở thì là mẹ con mới lên đây ở được 2 tháng trời thì gặp cơn lũ rồi.
Coi như là anh xối hết móng nhà đi rồi, là anh xối hết cả đằng sau đi rồi.
Trời lo nhất là kinh mà lũ lên nữa là không có nhà ở nữa. Trời lũ lên một lần nữa là cuốn lên là hết, không có nhà ở nữa.
Kinh tế của toàn xã Ea Rốc chủ yếu phụ thuộc vào cây lúa nước với hơn 1.000 hectare.
Trận lũ vừa qua đã gây mất trắng khoảng 80% diện tích.
Diện tích còn lại cũng bị ảnh hưởng đến năng suất sau khi bị ngập lụt.
Sinh kế của người dân đang bị đe dọa.
Với những hộ dân đang khó khăn trong thời gian lũ lụt vừa qua về thiệt hại.
Thì đối với các ngân hàng như ngân hàng nông nghiệp, phát triển nông thôn cũng như ngân hàng chính sách.
Có khi là sẽ tổ chức khoanh nợ và tiếp tục cho chỉ đạo cho.
Tạo điều kiện cho nhân dân để khoanh nợ lại cái nợ đã cũ.
Đồng thời tiếp tục cho nhân dân vay vốn tiếp để ổn định lại đời sống.
Tiếp tục tăng gia sản xuất để khi dần dần khắc phục lại cái mức độ thiệt hại.
Và có nguồn kinh phí để trả nợ ngân hàng trong thời gian tới.
Trước những nỗi lo của người dân huyện vùng biên Ea Súp.
Chính quyền địa phương và các cấp các ngành cần nhanh chóng thống kê thiệt hại do mưa lũ.
Đồng thời có phương án hỗ trợ người dân về vật chất và tinh thần.
Đảm bảo ổn định đời sống nhân dân, giúp dân vượt qua nỗi lo sau cơn lũ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự trên các địa bàn miền núi, vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Luôn là nhiệm vụ nặng nề và phức tạp.
Để làm tốt công tác này thì những cán bộ chiến sĩ công an.
Ngoài nắm chắc nghiệp vụ còn phải bám bản, ba cùng với người dân.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm, giúp người dân ổn định cuộc sống, giữ gìn bình yên của từng bản làng.
Câu chuyện từ một chiến sĩ gần 20 năm bám bản tại huyện biên giới tỉnh Cao Bằng.
Bản Mã Lịt, xã Nà Xác, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Đường đến bản vô cùng khó khăn, cách trung tâm huyện hơn chục cây số.
Ngày hôm nay, Trung tá Hoàng Văn Huân, đội trưởng đội an ninh cùng các cán bộ trong đội.
Lại vào tận bản để tuyên truyền người dân đi theo đúng đường lối chủ trương của Đảng.
Pháp luật của nhà nước như không sinh con thứ ba, không vượt biên lao động trái phép.
Được các cán bộ chiến sĩ công an đến tận gia đình tuyên truyền như vậy.
Những người dân như anh Hoàng Văn Kinh đã hiểu hơn.
Và chấp hành theo đúng quy định của pháp luật.
Cán bộ công an đến tuyên truyền pháp luật về biên giới không được vượt biên trái phép thì cũng được qua nhiều đợt đi lên tuyên truyền thì bây giờ dân ở đây cũng chấp hành cũng tương đối là tốt rồi, cũng không có người đi sang bên kia chơi và đi làm thuê nữa. Bản thân tôi với lại các đồng chí trong đội an ninh thì trực tiếp xây dựng kế hoạch trực tiếp và xuống tận thôn xóm, tận bản.
Nhất là các, đặc biệt là các xóm mà biên giới.
Dưới thì xuống thì cái này là nhất là vào tuyên truyền họp xóm họp dân thì.
Phải là từng cá nhân, từng trinh sát của đội an ninh thì phải xuống vào tuyên truyền vận động tập trung rồi.
Vận động tập trung ở trong xóm, một cuộc họp xóm.
Nhưng mà ý là chúng tôi còn vận động, tiếp tục là vận động cá biệt.
Từng hộ gia đình.
Nhưng hiệu quả hơn nữa thì những cán bộ chiến sĩ như Trung tá Hoàng Văn Huân.
Phải thường xuyên thực hiện ba cùng là ăn cùng, ở cùng và làm cùng nhân dân như thế này.
Và đó không phải là câu chuyện ngày một ngày hai mà là những câu chuyện nối dài, vất vả.
Nhưng khi càng gần dân thì tư tưởng nhận thức của người dân càng dễ thay đổi.
Có vài tổ, thì trong đó có đội an ninh cũng thành lập hai tổ.
Lên cùng bà con ba cùng cùng ăn cùng ở cùng làm để lao động sản xuất.
Giúp đỡ bà con trong cái thời điểm mà nhất là vào cái ngày mùa.
Giúp bà con thu ngô phát rẫy, chẳng hạn thu ngô phát rẫy ra.
Trồng thêm trồng lạc, trồng ngô thêm.
Các mùa để mà để hướng tới cái mục đích là để mà bà con ổn định đời cuộc sống.
Trong thời gian vừa qua thì tập thể lãnh đạo đội cũng như là tập thể cán bộ chiến sĩ đội an ninh.
Luôn bám sát địa bàn.
Nắm chắc tình hình và tham mưu kịp thời cho lãnh đạo đơn vị.
Chỉ đạo giải quyết những cái vấn đề ở khu vực biên giới cũng như là nông thôn.
Đấy thì trong thời gian vừa qua thì đồng chí là một cái gương, phải nói là điển hình.
Trong quá trình thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Những hủ tục lạc hậu dần không còn, tình hình vượt biên trái phép, trộm cắp.
Nghiện ma túy hay truyền đạo trái phép.
Cũng giảm phần lớn. Bà con chăm lo làm ăn phát triển kinh tế.
Có được những đổi thay như vậy cũng bởi một phần những người chiến sĩ an ninh.
Như Trung tá Hoàng Văn Huân đã có được lòng tin của đồng bào, sự giúp đỡ của nhân dân.
Có thể nói là những phong trào cán bộ chiến sĩ và cái đơn vị thì xuống rất là sâu sát.
Nắm địa bàn từng hộ dân cư và từng hộ dân và từng đối tượng.
Do vậy là cái hiệu quả công tác tuyên truyền và.
Trong chủ trương, và thứ hai nữa là giúp dân phát triển kinh tế rất là có hiệu quả.
Bám bản ba cùng với nhân dân, những đóng góp đó của Trung tá Hoàng Văn Huân.
Cũng như nhiều cán bộ chiến sĩ khác đang làm nhiệm vụ ở vùng cao, vùng biên giới.
Đã và đang góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Đặc biệt, góp phần củng cố thêm niềm tin của nhân dân với lực lượng công an.